Liên quan đến việc hút cát giữa lòng sông Đà Rằng phục vụ dự án hạ tầng kỹ thuật khu đô thị mới Nam thành phố Tuy Hòa.
Ubnd tỉnh Phú Yên đã có thông tin đầy đủ về việc triển khai thi công san lấp mặt bằng của dự án.
Đồng thời, chỉ đạo các ngành chức năng xác minh làm rõ việc chưa có báo cáo đánh giá tác động môi trường.
Nhưng chủ đầu tư vẫn cho hút cát từ sông Đà Rằng để san nền.
Theo Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên, việc lập hồ sơ đánh giá tác động môi trường dự án còn chậm.
Cụ thể như việc bơm hút cát san nền đồng thời với việc lập hồ sơ đánh giá tác động môi trường của dự án.
Trên cơ sở kế thừa báo cáo đánh giá tác động môi trường của dự án chống xói lở bờ nam hạ lưu sông Đà Rằng.
Được phê duyệt từ tháng 9 năm 2008 là chưa đúng quy định, vì sau 24 tháng phải phê duyệt lại.
Cũng theo Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên, hồ sơ đánh giá tác động môi trường của dự án hạ tầng kỹ thuật khu đô thị mới Nam thành phố Tuy Hòa.
Lập từ ngày 28 tháng 9 năm 2016 đến ngày 19 tháng 1 năm 2017, được Hội đồng thẩm định thông qua.
Tuy nhiên, do phải chỉnh sửa một số nội dung nên đến ngày 20 tháng 3 năm 2017, hồ sơ đánh giá tác động môi trường.
Mới được Ủy ban nhân dân tỉnh phê duyệt.
Tuy nhiên từ tháng 10 năm 2016, chủ đầu tư đã cho hút cát lòng sông Đà Rằng.
mỗi ngày từ 4 đến 6 mét khối để san nền dự án.
Khi báo cáo đánh giá tác động môi trường chưa được phê duyệt, gây bất bình trong dư luận.
Đến nay, hạng mục san lấp nền của dự án đã thực hiện được gần 70% khối lượng.